Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức hội nghị ban chấp hành lần thứ 3 khóa 12.
Tập trung vào các nội dung thảo luận, thực hiện nghị quyết 18 và 19 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Về sắp xếp tổ chức bộ máy cán bộ tinh gọn hiệu quả, nâng cao chất lượng hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh vào nội dung vận động phụ nữ tích cực tham gia giải quyết các vụ việc phức tạp.
Về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, bà Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam chủ trì hội nghị.
Thực hiện tinh thần nghị quyết 18 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Một số tỉnh địa phương đã kiện toàn bộ máy tổ chức tinh gọn và hiệu quả.
Tuy nhiên, một thực trạng dễ nhận thấy hiện nay, tại một số địa phương, cơ sở.
Đó là chưa có hỗ trợ nào cho các hội viên hội phụ nữ hoạt động như tiền xăng xe đi lại.
Nhất là tại các vùng sâu vùng xa.
Vì vậy công tác hoạt động của hội gặp không ít khó khăn.
Nhất là trong quá trình hiện nay các thế lực thù địch lợi dụng để kích động lôi kéo biểu tình.
Vì vậy, các đại biểu quán triệt chủ trương tập trung thực hiện trọng tâm nhiệm vụ chính trị.
Tăng cường công tác tuyên truyền vận động phụ nữ.
Cụ thể là tại những địa phương mà phụ nữ còn hạn chế trong hiểu biết xã hội.
Để tham gia vào các hoạt động của hội.
Tiến tới sẽ vào cuộc tham gia giải quyết các vụ việc phức tạp.
Về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội tại địa phương.